Đại tướng Đỗ Bá Tỵ, Phó Chủ tịch Quốc hội đã đến thăm và chúc Tết các lực lượng vũ trang gồm Bộ Chỉ huy Quân sự, Công an tỉnh và Bộ Chỉ huy Bộ đội Biên phòng tỉnh Lào Cai.
Nói chuyện với cán bộ chiến sĩ các lực lượng vũ trang tỉnh Lào Cai, Phó Chủ tịch Quốc hội đánh giá cao những kết quả đã đạt được của các đơn vị trong năm qua.
Nhất là công tác tuần tra song phương và đấu tranh phòng chống tội phạm trên tuyến biên giới. Phó Chủ tịch Quốc hội yêu cầu các lực lượng cần.
nói chuyện về cán bộ chiến sĩ các lực lượng vũ trang tỉnh lào cai phó chủ tịch quốc hội đánh giá cao những kết quả đã đạt được của các đơn vị trong năm qua
Và gửi lời thăm hỏi đến các cán bộ chiến sĩ làm nhiệm vụ trong dịp Tết Nguyên đán sắp tới.